Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Ca nhạc nhẹ thành phố Hồ Chí Minh, Công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Diệp Bạch Dương, Agribank chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh và các cơ quan có liên quan.
Cụ thể, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã ra quyết định khởi tố bị can đối với.
Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Nam Trang, Phó Giám đốc Sở Tài chính Tp Hcm.
Nguyễn Thành Rung, nguyên Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Tp Hcm.
Vi Nhật Tảo, nguyên giám đốc Trung tâm Ca nhạc nhẹ Tp Hcm.
Về tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo điều số 219 Bộ luật hình sự năm 2015.
Dương Thị Bạch Diệp.
Giám đốc công ty Diệp Bạch Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo điều số 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Tài liệu điều tra xác định các bị can đã có hành vi vi phạm quy định về quản lý, hoán đổi tài sản công.
Tại Trung tâm ca nhạc nhẹ thuộc Sở Văn hóa Tp Hcm với công ty Diệp Bạch Dương, gây thất thoát và thiệt hại nghiêm trọng đối với tài sản của nhà nước.
Các bị can Trần Nam Trang, Nguyễn Thành Dung, Vi Nhật Tảo, Dương Thị Bạch Diệp bị bắt tạm giam.
Riêng bị can Nguyễn Thành Tài hiện đang bị tạm giam trong một vụ án khác.
Các quy định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang tập trung lực lượng điều tra làm rõ, mở rộng vụ án, thu hồi tài sản, xử lý nghiêm trước pháp luật.